Tại thành phố Vinh, Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam đã đưa vào hoạt động trung tâm tiêm chủng VNVC thành phố Vinh và ra mắt vaccine phòng viêm não Nhật Bản thế hệ mới Imojev.
Trung tâm tiêm chủng VNVC thành phố Vinh có diện tích hơn 5.800 m2, gồm 60 phòng khám và tiêm cùng các khu tiện ích khác như khu vui chơi dành cho trẻ em, phòng chờ sau tiêm, phòng pha sữa hiện đại và tiện ích, phục vụ khoảng 3.000 khách một ngày.
Trung tâm còn đầu tư hệ thống kho lạnh đạt tiêu chuẩn GSSP để bảo quản các loại vaccine được nhập khẩu trực tiếp với số lượng lớn.
Nhân dịp khai trương trung tâm, Công ty cổ phần Vaccine Việt Nam cũng chính thức ra mắt vaccine mới phòng bệnh viêm não Nhật Bản, có tên là Imojev.
Đây là vaccine lần đầu có mặt tại Việt Nam, được kỳ vọng sẽ giảm tối đa mũi tiêm, cho hiệu quả bảo vệ cao và phòng bệnh lâu dài.